Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang thông tin.
Hai vụ cháy rừng xảy ra trong ngày 26 tháng 4 trên núi Tô thuộc xã núi Tô và núi Dài.
Xã Lương Phi đã được khống chế.
Qua thống kê sơ bộ thì diện tích đám cháy trên 6 hectare.
Tại điểm cháy trên núi Tô đã được khống chế nhưng nhiều nơi vẫn còn khói bốc lên.
Ngành kiểm lâm và địa phương đã quy động 200 người khoanh vùng có khói.
Dùng nước và dụng cụ dập lửa dập tắt, không để cháy âm ỉ rồi bùng lên.
Vụ cháy trên núi Tô không gây thiệt hại nặng về người và của, do nơi đây là nơi hoang vắng.
Chủ yếu là cây tạp, dây leo, lớp thực bì.
Nhưng nơi đây vẫn còn bom mìn chiến tranh sót lại, nên trong lúc cháy đã có nhiều bom mìn.
Gặp sức nóng phát nổ, nhưng không gây thương tích cho lực lượng chữa cháy.
Còn đám cháy rừng tại đồi 400 thuộc núi Dài, nhưng đa phần là vườn tầm dông.
Nhưng rất nguy hiểm do vị trí cháy.
Kết hợp lực lượng quân sự, công an, chính quyền nhân dân địa phương xã Lương Phi.
Quy động gần 200 người tham gia chữa cháy.
Đến sáng ngày 27 tháng 4, đám cháy khu vực đội 300 núi Dài chỉ còn bốc khói vài điểm.
Lực lượng chức năng đang tập trung dập tắt hoàn toàn.
Cục Kiểm lâm thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Đã không may tử nạn trong khi làm nhiệm vụ chữa cháy rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh.
Trên địa bàn huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hơn 700 người tham gia thực hiện chữa cháy.
Tuy nhiên, do điều kiện địa hình phức tạp, khu vực xảy ra cháy rừng nằm trên núi cao.
Thời tiết nắng nóng hanh khô nên rất khó khăn trong việc khống chế đám cháy.
Trong quá trình tham gia chữa cháy, hai cán bộ kiểm lâm đã tử nạn, một cán bộ bị thương đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Đến 15 h chiều ngày 27 tháng 4, lực lượng cứu hộ đã cơ bản khống chế được các đám cháy.
Tuy nhiên trong điều kiện nắng nóng, gió to, lớp thực bì dày, cháy âm ỉ nên nguy cơ bùng phát cháy trở lại là rất cao.
Vụ cháy đã làm thiệt hại khoảng hơn 10 hectare rừng tự nhiên thuộc rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh.